Chiều nay, đoàn công tác của Bộ Khoa học và Công nghệ đã có buổi làm việc với tỉnh Hà Nam.
Và khảo sát thực tế tại khu vực quy hoạch thành lập khu công nghệ cao tỉnh Hà Nam tại huyện Lý Nhân.
Tỉnh Hà Nam phấn đấu phân bổ kinh phí đầu tư cho hoạt động khoa học.
Đạt 2% tổng chi ngân sách nhà nước hàng năm của địa phương.
Tập trung nguồn lực đẩy mạnh hỗ trợ phát triển hệ sinh thái khởi nghiệp.
Ươm tạo công nghệ, đổi mới sáng tạo trong các tổ chức khoa học và công nghệ và doanh nghiệp.
Đẩy mạnh hoạt động nghiên cứu, ứng dụng, chuyển giao và phát triển khoa học và công nghệ.
Trong những ngành lĩnh vực phục vụ phát triển kinh tế xã hội của tỉnh.
Thực hiện chuyển đổi số trong lĩnh vực khoa học, công nghệ và đổi mới sáng tạo.
Tiếp tục đầu tư nâng cao tiềm lực đào tạo, nâng cao chất lượng nguồn nhân lực.
Liên quan đến khu công nghệ cao Hà Nam, Bộ Khoa học và Công nghệ phối hợp với tỉnh Hà Nam khẩn trương rà soát.
Tháo gỡ các vướng mắc liên quan và thống nhất cần có giải pháp xử lý để bảo đảm đúng quy định của pháp luật.
Nhưng đồng thời tạo điều kiện thu hút các doanh nghiệp yên tâm khi đầu tư xây dựng hạ tầng kỹ thuật.
Khu công nghệ cao Hà Nam trình Thủ tướng Chính phủ quyết định trong thời gian sớm nhất.
Khi xử lý vấn đề sim giác qua rà soát, Cục Viễn thông Bộ Thông tin và Truyền thông cùng các nhà mạng.
Đã phát hiện một số lượng lớn thuê bao di động có chung một giấy tờ.
Cục Viễn thông sẽ giả soát thêm để chuẩn hóa thông tin, chặn thuê bao có dấu hiệu thông tin không chính xác.
Đây là thông tin được đưa ra tại buổi họp báo thường kỳ của Bộ Thông tin và Truyền thông diễn ra vào chiều nay tại Hà Nội.
Theo Cục Viễn thông, từ ngày 15 tháng 4, các doanh nghiệp viễn thông di động sẽ phải chịu hoàn toàn trách nhiệm.
Nếu trên thị trường còn xuất hiện sim được phát triển mới không đúng quy định.
Các doanh nghiệp đã nghiêm túc thực hiện quy định về việc phát triển thuê bao mới.
Mặc dù vậy, vẫn còn tình trạng sim giác được phản ánh từ một số cơ quan báo chí và người sử dụng.
Đại diện Cục Viễn thông đề nghị người dùng di động cần tích cực sử dụng dịch vụ nhắn tin tới đầu số 14.
Kèm theo số căn cước công dân để xem đang đứng tên bao nhiêu sim.
Từ đó có hoạt động chuẩn hóa hoặc đăng ký lại thông tin thuê bao.
Trường hợp phát hiện các vi phạm như sim tồn kênh có thông tin thuê bao.
Thanh tra Bộ tổ chức thanh tra xử lý vi phạm có thể xem xét ở mức cao nhất là dừng phát triển thuê bao mới.
Đồng thời, Bộ Thông tin và Truyền thông sẽ xem xét có văn bản nhắc nhở người đứng đầu các doanh nghiệp.
Và báo cáo Thủ tướng Chính phủ có hình thức kỷ luật.